Dịch sốt xuất huyết tại tỉnh Đắk Lắk đang có những diễn biến phức tạp, số ca nhiễm đã tăng cao kỷ lục từ trước đến nay.
Tại tỉnh đã ghi nhận những bệnh nhân tử vong do sốt xuất huyết.
Theo đó, thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho thấy từ đầu năm đến nay.
Toàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận gần 11.000 ca mắc sốt xuất huyết, gấp hơn 25 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó đã có 2 trường hợp tử vong.
Có những ngày cao điểm, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên tiếp nhận hơn 200 trường hợp nhiễm bệnh.
Ngành y tế Đắk Lắk cũng đang lên phương án ứng phó.
Trong trường hợp số ca bệnh tiếp tục gia tăng, các bệnh viện không thể bảo đảm công tác điều trị.
Ngành y tế Đắk Lắk sẽ thành lập các bệnh viện giã chiến để điều trị cho bệnh nhân.